Chào quý vị khán giả của kênh ANTV. Trong tuần 3 tháng 10 vừa

Xin điểm lại những tin tức nổi bật đáng chú ý.
Mưa lũ và giông sét làm 4 người chết, thiệt hại nghiêm trọng. Khởi tố vụ án hình sự, đổ dầu.
Thải vào nguồn nước sông Đà. Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo tử vong do tai nạn. Xử điểm vụ truy sát cả nhà em trai do mâu thuẫn đất đai ở huyện Đan Phượng, Hà Nội. Sau đây là nội dung chi tiết. Mưa lũ và dông sét làm 4 người chết, thiệt hại nghiêm trọng. Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Thì mưa lũ và giông sét từ ngày 14 cho đến ngày 16 tháng 10.
Đã làm 4 người chết với nhiều thiệt hại nghiêm trọng tại các địa phương.
Cụ thể tại tỉnh Nghệ An, mưa lớn làm ngập 5.250 hộ, hơn 2.800 hecta hoa màu.
Gần 1.700 hectare thủy sản.
Bốn ngôi nhà bị đổ do sạt lở đất, có 5 vị trí sạt lở núi.
Điểm sạt lở tại quốc lộ 15.
Đồng ruộng và mương nước trên cánh đồng tại Nghệ An đã ngập nước.
Một số tai nạn đáng tiếc đã xảy ra.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lớn đã gây ngập 107 hectare rau màu.
Các huyện Hương Sơn, Hương Khê đã chủ động cho học sinh một số trường nghỉ học.
Tỉnh Bình Định có một người chết do sét đánh khi đi trên đường tại huyện Tuy Phước.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, giảm thiểu thiệt hại.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Sẵn sàng ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Đối với khu vực miền núi, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo huy động lực lượng tại chỗ để kiểm tra giả soát những khu vực có nguy cơ cao.
Kịp thời phát hiện những biểu hiện bất thường, báo cáo chính quyền và thông tin đến người dân để chủ động phòng tránh.
Còn với những khu vực đồng bằng, kiểm tra rà soát các khu vực trũng thấp, khu dân cư tập trung có nguy cơ ngập lụt.
Và các địa bàn thường xuyên bị chia cắt.
Sẵn sàng phương án sơ tán người dân đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Khởi tố vụ án hình sự đổ dầu thải vào nguồn nước sông Đà.
Theo điều tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định điểm bị đổ trộm dầu là ở xóm Mon, xã Phúc Tiến, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cách nhà máy nước mặt sông Đà khoảng 5 km.
Dầu thải từ vị trí này đã tràn xuống khe suối Trầm rồi dẫn vào hồ Đầm Bài, khu vực trữ nguồn nước cho nhà máy.
Huyện Kỳ Sơn vận động quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Ubnd huyện Kỳ Sơn kêu gọi người dân có bất kỳ thông tin, hình ảnh nào về nhóm đối tượng thực hiện việc đổ trộm dầu thải.
Hãy báo ngay cho lực lượng chức năng.
Cũng theo điều tra ban đầu, Công ty Cổ phần Đầu tư Nước sạch Sông Đà có trách nhiệm lớn khi phát hiện vụ việc từ ngày 8 tháng 10.
Nhưng không thông báo, không có những biện pháp ngăn chặn thích hợp.
Dẫn đến váng dầu đã chảy vào nguồn nước qua hệ thống xử lý nước của nhà máy.
Rồi chảy vào hệ thống phân phối đến người dân ở các quận Hà Đông, Hoàng Mai, Thanh Xuân, huyện Thanh Trì và một phần Bắc Từ Liêm của Hà Nội.
Liên quan tới vụ việc, Công an tỉnh Hòa Bình vào chiều ngày hôm qua cũng đã triệu tập một số người có liên quan.
Để đấu tranh làm rõ việc xả thải dầu bẩn gây ô nhiễm nguồn nước cấp đến nhà máy nước sạch sông Đà.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo tử vong do tai nạn.
Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Lê Hải An đã qua đời do ngã từ trên tầng cao tòa nhà trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Số 35 Đại Cổ Việt, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an đã có mặt.
Tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ông Lê Hải An sinh năm 1971 tại Hà Nội, nguyên quán xã Xuân Đan, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Là kỹ sư địa vật lý tại Đại học thăm dò địa chất Moscow, Liên bang Nga.
Thạc sĩ dầu khí tại Đại học Tổng hợp Brunei.
Tiến sĩ dầu khí tại Đại học Heriot Watt, Vương quốc Anh.
Ông Lê Hải An công tác tại trường Đại học Mỏ Địa chất từ tháng 12 năm 1995 đến năm 2018.
Tháng 11 năm 2018, ông Lê Hải An được bổ nhiệm giữ chức Thứ trưởng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tháng 2 năm 2019, ông Lê Hải An giữ chức Bí thư Đảng ủy Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xử điểm vụ truy sát cả nhà em trai do mâu thuẫn đất đai ở huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Ba cơ quan tiến hành tố tụng của thành phố Hà Nội đã thống nhất đưa vụ án trên ra xét xử điểm.
Làm bài học răn đe, giáo dục phòng ngừa chung.
Theo kết luận điều tra, trong thời gian qua, giữa Nguyễn Văn Đông và gia đình ông Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1969, là em ruột của Nguyễn Văn Đông, nhà ở sát nhau.
Mâu thuẫn về quyền lợi đất đai, đất nông nghiệp, từ đó dẫn đến mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Trước khi xảy ra án mạng, tối ngày 29 tháng 8, con trai ông Hải có sang nhà Nguyễn Văn Đông.
Thông báo về việc gia đình sẽ xây nhà trên thửa đất sát với nhà của Đông.
Đông cho rằng mâu thuẫn giữa hai anh em là lỗi của bà Doãn Thị Việt.
Sinh năm 1970, là vợ của ông Hải và anh Hiệp là con trai ông Hải.
Xúi bẩy nên Đông nảy sinh ý định sẽ giết em dâu và cháu trai.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 9.
Đông lấy một dao nhọn dài 40 cm sang nhà ông Hải để tìm giết bà Việt và anh Hiệp.
Tại nhà em trai, Đông đã lấy dao chém em dâu khiến nạn nhân gục xuống.
Sau đó, đối tượng tiếp tục cầm dao truy sát ông Hải và con gái ông Hải.
Là Nguyễn Thị Bắc sinh năm 1991, con dâu ông Hải là Đỗ Thị Hồng Nhung sinh năm 1995.
Và cháu gái ông Hải là Nguyễn Đỗ Huyền My, sinh năm 2018.
Hậu quả 4 người tử vong, riêng con dâu ông Hải là chị Đỗ Thị Hồng Nhung may mắn thoát chết.
Đối tượng bị bắt là Đinh Lê Minh Tâm ở thôn Xuân Hà Ba, xã Gia Đắc, huyện Crong Năng.
Trước đó nhóm của Tâm xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lường Bảo Quân ở cùng xã.
Trong nhóm của Quân có Ma Đức Nam.
Sau đó khi cả hai nhóm gặp nhau ở thôn Giang Thịnh, xã Gia Đắc.
Tâm đã đấm vào người Quân rồi cả hai lao vào đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Tâm đã lấy con dao Thái Lan trong người đâm trúng vào mắt trái của Nam.
Theo kết quả giám định pháp y, Nam bị thương tích 43% và mù mắt trái vĩnh viễn.
Vụ việc này lại thêm cảnh báo về thói hành xử.
Khởi tố giáo viên chủ nhiệm vụ nam sinh Gateway tử vong.
Liên quan đến vụ án cháu bé Lê Hoàng Long, học sinh lớp 1 trường tiểu học Gateway tử vong.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy cho biết là đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với cô giáo chủ nhiệm của cháu Long là Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1990.
Ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Nguyễn Thu Thủy được tại ngoại vì khai báo thành khẩn, hợp tác tốt với cơ quan cảnh sát điều tra.
Từ đó vào ngày 27 tháng 8, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 3 tháng bà Nguyễn Bích Quy.
Về tội vô ý làm chết người.
Vào ngày 3 tháng 9, Công an quận Cầu Giấy tiếp tục khởi tố ông Doãn Quý Phiến cùng về tội danh trên.
Ông Phiến được tại ngoại.
Công an Hà Nội kết luận bé trai chết ngạt.
Do suy hô hấp, tuần hoàn sốc nhiệt trong không gian giới hạn.
Thời gian tử vong từ 9 cho đến 12 giờ tính từ thời điểm khám nghiệm tử thi vào lúc 0 giờ 30 phút ngày bảy tháng 8.
Kết quả giám định cũng loại trừ nguyên nhân bé trai tử vong do tác động của ngoại lực.
Theo người dân ở đây, vào khoảng 21 h 30 đêm qua.
Một cặp vợ chồng ở thôn này đưa con gái và ba cháu họ ra hồ nước.
Đạp thuyền vịt.
Khi cả 6 người đang ở giữa hồ thì bất ngờ thuyền lật úp.
Ngay sau vụ việc, lực lượng chức năng và người dân đã nhanh chóng cứu hộ.
Nhưng bất thành do nước sâu và trời tối.
Hai cháu bé đã tử vong.

từ trước đến nay lực lượng chức năng và người dân đã nhanh chóng cứu hộ
2 mét. Từ trước đến nay, khu vực này là nơi vui chơi và tắm của trẻ em.
Cũng như người dân trong khu vực trong mỗi dịp hè.
Sau sự việc thương tâm này, có rất nhiều câu hỏi được đặt ra.
Việc các phương tiện hoạt động trên ao hồ của xã Lại Yên.
Đã được cấp phép hay chưa.
Khi vui chơi như vậy, người dân có mặc áo phao hay không?
Xung quanh khu vực này có biển cảnh báo hay không.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Lại Yên.
Hôm qua gia đình ông Lê Hồng Khải mới chuyển cái vịt về.
Vịt đạp nước về từ hôm qua.
Và chưa đi vào hoạt động.
Và hôm qua vẫn là chưa thu tiền dịch vụ.
Hoặc chưa tham gia bất kỳ thu tiền dịch vụ.
Hoặc là triển khai.
Thì tối hôm qua thì lúc 21 giờ đêm thì.
Gia đình nạn nhân cháu bé ở ngay bên cạnh chỗ bờ hồ.
Thì Gia có đặt vấn đề với gia đình là.
Theo thông tin anh em nắm được là.
Đặt vấn đề lúc đó là 21 giờ muộn rồi.
Ông Lê Hồng Khải cũng không đồng tình.
Nhưng mà vì nài nỉ của gia đình thì.
Chính vì vậy là cái việc đó xảy ra.
Xã cũng có các pano để cảnh báo.
Trên dọc các tuyến đường.
Đặc biệt là tại những khu vực.
Mà các cháu hay tắm trong dịp mùa hè.
Các dán pano khẩu hiệu.
Về cái cảnh báo là đầm sông nguy hiểm.
Khi trẻ em tắm thì có người lớn đi kèm.
Tuy nhiên trong cái ao cá Bác Hồ.
Vừa rồi qua là có cái liên quan đến.
Vấn đề là triển khai.
Cái đầm ở phía đó.
Để đấu giá thì trong cái việc đầu tư xây dựng.
Thì chưa hoàn thiện thì anh em chưa.
Hoàn thiện lại.
Sau khi nắm được thông tin thì tôi cũng.
Triển khai lực lượng.
Xong rồi là báo cáo các đồng chí.
Trực ban của công an huyện.
Rồi là các đồng chí lãnh đạo địa phương.
Qua cái việc đó thì.
Đội điều tra công an huyện về.
Cũng đã làm việc với chỗ ông Lê Hồng Khải.
Chủ của cái con vịt đó.
Và cũng đã.
Đình chỉ ngay rồi.
Từ trước cho đến nay đã xảy ra rất nhiều.
Vụ đuối nước, đặc biệt ở vùng nông thôn.
Vụ việc này như hồi chuông.
Cảnh báo công tác quản lý các trò chơi.
Trên sông hồ, nhưng quan trọng hơn.
Chính là ý thức, sự thận trọng.
Của chính mỗi người dân, bởi chỉ một sự bất cẩn.
Sẽ dẫn đến hậu quả không thể cứu vãn.
Khởi tố 5 đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá hàng trăm tỷ đồng.
Trước đó ANTV đã đưa tin.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá.
Trên trang web bóng88.com.
Do đối tượng Dương Quang Minh.
Năm đối tượng trên trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Trong 3 tháng gần đây, các đối tượng sử dụng.
Tài khoản tvvb 26.
Cá độ bóng đá với con bạc.
Với số tiền giao dịch từ khoảng
tỷ đồng cho đến 300 tỷ đồng.
Tại thời điểm bị bắt giữ.
Minh đã không thành khẩn khai báo.
Nhưng trước những chứng cứ cùng với các điều tra viên đưa ra.
Biết khó thoát tội.
Minh đã nhận hết tội lỗi của mình.
Đề nghị xử lý trách nhiệm ông Trương Minh Tuấn.
Trong vụ đánh bạc nghìn tỷ.
Tại cơ quan điều tra.
Ông Trương Minh Tuấn cũng đã thừa nhận.
Đã nhận được 3 báo cáo của đoàn kiểm tra.
Trong đó có báo cáo số 1 và số 2.
Ông Trương Minh Tuấn đã chỉ đạo.
Với nội dung là đồng ý đề xuất.
Hành vi của ông Trương Minh Tuấn.
Có dấu hiệu về mặt khách quan của tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
được quy định tại điều ba trăm sáu mươi
360 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, theo điều luật.
Hậu quả là dấu hiệu bắt buộc.
Trong cấu thành phải có thiệt hại.
Về thể chất và vật chất có định lượng.
Cho nên không đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Do vậy, cơ quan an ninh điều tra.
Tỉnh Phú Thọ không xem xét.
Xử lý trách nhiệm hình sự đối với ông Trương Minh Tuấn.
Đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trao đổi phối hợp với các ban bộ ngành.
Có liên quan xem xét kiểm tra.
Xử lý trách nhiệm ông Trương Minh Tuấn.
Theo quy định.
Ngoài ông Trương Minh Tuấn.
Công an Phú Thọ cũng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Kiểm điểm xử lý trách nhiệm các ông.
Nguyễn Minh Hồng, nguyên Thứ trưởng.
Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Phạm Thị Thu Huyền, trưởng phòng thông tin điện tử.
Bùi Thị Thúy Liễu, Phó trưởng phòng thông tin điện tử.
Trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Các cá nhân trên đều thiếu trách nhiệm.
Hoặc chưa làm hết trách nhiệm của mình.
Dẫn đến việc tội phạm lợi dụng kẽ hở.
Tổ chức đánh bạc gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, hành vi trên chưa đủ cấu thành tội phạm.
Không đến mức xử lý trách nhiệm hình sự.
Nên cơ quan điều tra.
Đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xem xét xử lý theo quy định.
Bắt đối tượng giết người do mâu thuẫn khi ăn nhậu.
Vào lúc 23 h 40 phút khi đang ăn nhậu.
Tại một nhà hàng ở đường Phạm Hồng Thái.
Phường Vĩnh Ninh, tp Huế.
Anh Lê Viết Thiên Gia.
Trú tại đường Cao Bá Quát, tp Huế.
Cùng với nhóm bạn hát hò gây ồn ào khu dân cư.
Dẫn đến mâu thuẫn với Hồ Vinh Minh Quang.
Sau đó Quang về nhà lấy dao.
Và cùng hai người khác đến đánh nhau.
Với nhóm của Lê Viết Thiên Gia.
quang đã dùng dao đâm ra
Sau đó Quang tiếp tục đâm Phạm Viết Thắng.
Là một người trong nhóm của Gia.
Một nhát thủng bụng.
Phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Nhận được tin báo.
Công an tp Huế và các phòng nghiệp vụ.
Nhanh chóng có mặt truy xét.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Bắt giữ Hồ Vinh Minh Quang.
Và làm việc với các đối tượng có liên quan.
Đắk Lắk bắt nguyên chủ tịch xã.
Liên quan vụ trục lợi tiền đền bù.
Bị can Đỗ Văn Hưu.
Nguyên là Chủ tịch UBND xã Cư E Lang.
Huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắc khởi tố về hành vi.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện việc giải tỏa đền bù.
Dự án giải phóng mặt bằng hồ thủy điện Crong Park Thượng.
Bị can Đỗ Văn Hưu đã buông lỏng.
Quản lý, thiếu trách nhiệm.
Để cho ba cán bộ địa chính cấu kết.
Với 6 bị can khác trong xã.
Lập khống các bộ hồ sơ để chiếm đoạt.
Hơn 2,3 tỷ đồng tiền đền bù.
Liên quan tới vụ án này.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã khởi tố 10 bị can.
Trong đó có một chủ tịch ubnd xã.
Và ba cán bộ địa chính.
Của xã Cư E Lang, huyện Ea Ca.
Hiện vụ án đang được các cơ quan chức năng.
Ở Đắk Lắk mở rộng điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý.
Theo dõi bản tin tổng hợp tuần 3 tháng 10 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Trên kênh INTV.